Công an xác định nữ tài xế gây tai nạn sinh năm 1985, quê Quảng Bình.
Theo Nghị định 46/2016 NDCP, nữ tài xế này bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 23 tháng.
Phạt tiền 35 triệu đồng và tạm giữ phương tiện 7 ngày do vi phạm nồng độ cồn.
Trước đó, nữ tài xế lái xe hiệu BMW đã va chạm với ô tô khác tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh rồi bỏ chạy.
Bị người dân đuổi theo gây náo loạn đường phố vào khuya 28 tháng 8.
Thời gian qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến cho nhiều người tử vong.
Nguyên nhân chủ yếu do lái xe thiếu ý thức, không làm chủ được các tình huống.
Thiếu kỹ năng xử lý tình huống khi tham gia giao thông.
Và để giảm thiểu vấn đề này cũng như nâng cao ý thức của các lái xe.
Tại Con Tum, ngành giao thông đã tăng cường chặt chẽ.
Việc giám sát đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe tại các trung tâm trên địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Con Tum.
Trên địa bàn tỉnh có 5 cơ sở đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe các loại.
Mỗi năm đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe cho hàng nghìn học viên.
Tại trung tâm sát hạch lái xe, các camera giám sát tại phòng sát hạch lý thuyết.
Camera quan sát toàn bộ sân và tải các bài sát hạch lái xe trong hình.
Dữ liệu được truyền trực tuyến về Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải.
Để theo dõi quản lý, thực hiện công khai, minh bạch trong quá trình sát hạch lái xe.
Thông qua các ứng dụng công nghệ thông tin.
Việc nâng cao ý thức cho người lái xe ngay từ khâu đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Ngày càng được chuẩn hóa minh bạch, đáp ứng nhu cầu của người học.
Qua đó nâng cao được ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Bảo đảm được trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Con Tum nói riêng.
Cũng như cả nước nói chung.
Ngày 31 tháng 8, Công an huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe khách giường nằm gây thiệt hại lớn về tài sản. Khoảng.
Giờ 40 phút ngày 31 tháng 8.
Khi chạy đến quốc lộ 26 đoạn qua xã Ea Trang, huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk.
xe khách dường nằm mang biển kiểm soát tám mươi sáu b một nghìn ba trăm hai mươi năm
một nghìn ba trăm hai mươi năm do tài xế Trần Quang Tiến, 45 tuổi, trú tại tỉnh Gia Lai điều khiển.
Bất ngờ bốc cháy từ phía sau.
Ngay lập tức, tài xế cho xe dừng lại bên đường rồi hô hoán 40 hành khách trên xe nhanh chóng thoát ra khỏi xe.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Madurak phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Đắk Lắk.
Đã có mặt tại hiện trường dập lửa.
Điều tra nguyên nhân vụ việc.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng ngoài chiếc xe bị cháy trơ khung.
Thì nhiều tài sản của hành khách cũng bị thiêu rụi.
Trưa ngày 1 tháng 8, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại bãi xe nằm trên quốc lộ 1.
Thuộc huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Khiến cho hơn 10 xe ô tô bị cháy rụi.
Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Theo các nhân chứng, thời điểm trên, khói lửa bất ngờ bùng lên tại chiếc xe buýt nằm trong bãi xe.
Ngay góc vòng xoay Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 1, huyện Bình Chánh.
Lửa nhanh chóng lan sang nhiều xe khác.
Chủ bãi xe và các công nhân phải khẩn trương di dời nhiều xe khác trong bãi ra ngoài.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh.
Đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường chữa cháy.
Ngăn không để tiếp tục xảy ra cháy lan.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng đã khiến hơn 10 xe ô tô như xe buýt, xe tải, xe đầu kéo hầu hết bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân đang được làm rõ.